Tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt của Phòng Cảnh sát Giao thông PC08 Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xe ô tô khách loại 46 chỗ ngồi.
Mang biển kiểm soát 37B 03210 lưu thông hướng từ tp Hồ Chí Minh đi Nghệ An do Trần Văn Hà, sinh năm 1980.
Trú tại tỉnh Nghệ An điều khiển, trở quá số người quy định.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô này chở đến 99 người, vượt 53 người so với quy định.
Ngoài ra, xe chở hàng hóa hành lý vượt kích thước của xe, lắp thêm giường nằm không đúng thiết kế của nhà sản xuất và không có giấy chứng nhận đăng kiểm xe.
Với các lỗi vi phạm trên, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm đối với chủ xe, lái xe và tạm giữ xe ô tô khách để tiếp tục xử lý.
Đồng thời bố trí phương tiện bảo đảm an toàn chở hành khách tiếp tục hành trình về quê đón Tết.